Chiều 25 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lần thứ 7, nhiệm kỳ 2015-2020 đã họp phiên bế mạc. Đoàn Chủ tịch Đại hội tổng hợp ý kiến của 5 tổ đại biểu giới thiệu đại biểu ứng.
Đại hội thông qua phương hướng mục tiêu tổng quát, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Bảo đảm quốc phòng an ninh vững chắc, nâng cao chất lượng cuộc sống và niềm tin của nhân dân.
Tiếp tục phát triển Bà Rịa Vũng Tàu thành tỉnh mạnh về công nghiệp, cảng biển, du lịch và nông nghiệp công nghệ cao.
Phấn đấu đến năm 2025 trở thành địa phương đứng đầu trong top cả nước về GRDP bình quân đầu người.
đồng chí phạm viết thanh ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
tiếp tục được bầu giữ chức bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm